hôm qua ban thường vụ thành ủy đà nẵng tổ chức giao ban khối đảng đoàn thể
với sự tham dự của lãnh đạo các đảng bộ các đoàn thể chính trị trực thuộc thành ủy
Tỉnh Trà Vinh có hơn 3.240 bà mẹ Việt Nam anh hùng. Hôm qua, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng tổ chức giao ban khối đảng đoàn thể với sự tham dự của lãnh đạo các đảng bộ, các đoàn thể chính trị trực thuộc Thành ủy. Theo báo cáo của Thành ủy Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Nổi lên nhiều vấn đề được dư luận quan tâm, chú ý.
Trong đó có tình hình sai phạm trong quản lý đất đai, xây dựng không phép.
Tại các khu vực quy hoạch trên địa bàn quận Liên Chiểu, quận Hòa Vang.
Công tác đền bù giải tỏa một số dự án chậm tiến độ.
Vấn đề thanh tra các dự án đất công sản và vụ án Phan Văn Anh Vũ.
Qua cuộc họp, Thành ủy Đà Nẵng đã yêu cầu các đảng bộ, tổ chức đoàn thể trực thuộc.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện tốt các chủ trương.
Chính sách của nhà nước, quy định của thành phố.
Các tổ chức đảng và đoàn thể cần sâu sát hơn với thực tế.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân, kịp thời báo cáo những vướng mắc.
Những diễn biến phức tạp trong xã hội để có hướng giải quyết phù hợp.
Tại nhà văn hóa học sinh sinh viên Hà Nội vừa diễn ra hội nghị tổng kết tháng thanh niên.
Triển khai chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2018.
Với chủ đề Tuổi trẻ thủ đô với mạng xã hội và khởi nghiệp sáng tạo.
Tháng thanh niên năm 2018 được tổ chức đoàn các cấp và đoàn viên thanh niên thiếu nhi thủ đô hưởng ứng.
với kỹ thuật của hà nội
Thi đua sôi nổi. Tinh thần nhiệt huyết, tình nguyện, sáng tạo của tuổi trẻ thủ đô.
Được cụ thể hóa thông qua các đội hình, mô hình, công trình, phần việc, cách làm hay.
Hiệu quả, đem lại nhiều giá trị to lớn cho xã hội.
Tiêu biểu trong số đó có thể kể đến như những tủ điện, trụ điện với những quảng cáo.
Rao vặt trái phép, xấu xí, được bàn tay của đoàn viên thanh niên thủ đô trang trí thành hàng cây.
Vườn hoa xanh tươi, sạch đẹp và được vun tưới mỗi ngày.
Hơn 1.000 công trình phần việc thanh niên được hoàn thành, góp phần xây dựng thủ đô giàu đẹp.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức nhiều hoạt động nhân kỷ niệm 132 năm Ngày Quốc tế Lao động.
Mùng 1 tháng 5 và khai mạc tháng công nhân lần thứ 10.
Đây là những hoạt động có ý nghĩa thiết thực đối với công nhân và người lao động trên địa bàn thành phố.
Trong những năm qua, cùng với quá trình phát triển của đất nước, giai cấp công nhân lao động thành phố.
Đã có những bước trưởng thành vượt bậc cả về số lượng và chất lượng.
Đang có mặt trên tất cả các thành phần kinh tế, tiếp cận nhanh với khoa học và cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Bằng các hoạt động thiết thực và các phong trào thi đua, lao động giỏi, lao động sáng tạo.
Luyện tay nghề, thi thợ giỏi, giỏi việc nước đảm việc nhà, đồng thuận cao, thi đua giỏi về đích sớm.
Công nhân viên lao động thành phố đã luôn nêu cao tinh thần lao động sáng tạo.
Đi đầu trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Góp phần xây dựng và phát triển thành phố ngày càng giàu đẹp văn minh.
Cũng nhân dịp này, tại Cung Văn hóa Lao động, Liên đoàn Lao động thành phố đã tổ chức phiên chợ công nhân.
Bán hàng giảm giá, tặng quà cho công nhân bị tai nạn lao động.
Công nhân là người dân tộc thiểu số, cung ứng và giới thiệu việc làm trực tiếp cho người lao động.
Gặp mặt công nhân tiêu biểu. Đây là những sân chơi bổ ích và thiết thực.
Nhằm chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho công nhân.
nhân dịp đại hội công đoàn tỉnh phú yên lần thứ mười nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã trao tặng 350 tỷ đồng xây dựng các thiết chế xã hội.
Như nhà ở, nhà trẻ, khu vui chơi cho công nhân lao động tỉnh Phú Yên.
Và 500 triệu đồng xây dựng mái ấm công đoàn cho đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn.
Nhiệm kỳ qua, Công đoàn tỉnh Phú Yên làm tốt công tác chăm lo.
Bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên, người lao động.
Mà trọng tâm là phong trào thi đua lao động giỏi, lao động sáng tạo.
Kết nạp được 11.600 đoàn viên mới.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Bùi Văn Cường.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Yêu cầu Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Yên phải tích cực hơn nữa trong xây dựng tổ chức công đoàn.
Gắn với bảo vệ quyền lợi người lao động, tổ chức công đoàn phải tạo sự gắn bó chặt chẽ.
Bền vững với đoàn viên, người lao động.
Dịp này, tỉnh Phú Yên đã trao quyết định giao 5 hectare đất để Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Triển khai xây dựng các thiết chế xã hội trong nhiệm kỳ 2018-2023.
Ngày hội văn hóa Sri Lanka tại Hà Nội.
Chương trình nằm trong hoạt động chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày Quốc khánh Sri Lanka.
Và 48 năm quan hệ ngoại giao giữa Sri Lanka và Việt Nam.
Ngày hội văn hóa Sri Lanka tại Hà Nội gồm một chuỗi.
Các hoạt động triển lãm ảnh về quan hệ song phương Sri Lanka Việt Nam.
Giới thiệu ẩm thực, những sản phẩm vải dệt, vải batik, trà, hương liệu, thủ công mỹ nghệ.
Đá quý của Sri Lanka, cùng sự góp mặt của các gian hàng của các hiệp hội doanh nghiệp nhỏ.
Và vừa thành phố Hà Nội.
Đặc biệt trong khuôn khổ ngày hội, nhà văn Di Li giới thiệu đến bạn đọc cuốn sách.
Bình minh ở Sahara. Đây là cuốn du ký thứ tư của tác giả đam mê dịch chuyển.
Viết nó giống như là một cái tự thân đam mê và tôi.
Buộc mong muốn là kể lại những cái hành trình đó.
Và điều cuối cùng nữa là những cái cuốn sách này tôi hy vọng là nó sẽ truyền cảm hứng.
Cho những người cũng có cái niềm đam mê dịch chuyển giống như tôi.
Hoặc là nếu như mà họ chưa có cái niềm đam mê đó thì biết đâu là sẽ có một ngày.
Thì họ cũng mong muốn được bước chân lên đường.
Và đây là những cái câu chuyện về những cái cuộc hành trình từ.
Dọc bờ Ấn Độ Dương đến Đại Tây Dương và kéo dài tới sa mạc Sahara.
Sau mỗi chuyến đi, chị Ly thường kể lại những câu chuyện về hành trình thông qua các tác phẩm văn chương của mình.
Lần này là những câu chuyện vẫn theo phong cách hài hước quen thuộc.
Đôi khi pha chút hồi hộp về những địa danh nổi tiếng của Sri Lanka.
Và một điều tôi cũng hết sức ngạc nhiên là Bình Minh ở Sơn La thì bạn.
Lin là một cái người mà chưa làm thơ, thế nhưng mà viết rất thơ.
Cho nên là cái ký của Gili thì nó có cái chất văn học.
Nó giống như là thơ của văn xuôi.
Và đặc biệt là cái tiết tấu, cái giãn cách của các trường đoạn.
Ngày hội văn hóa Sri Lanka tại Hà Nội giúp người dân Việt Nam hiểu sâu hơn về đất nước và con người Sri Lanka.
Đồng thời góp phần thúc đẩy giao lưu các lĩnh vực.
Như kinh tế, thương mại, an ninh quốc phòng, văn hóa, giáo dục, nông nghiệp giữa quốc gia.
Ngày hội diễn ra từ nay đến hết ngày 29 tháng 4 tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam, Hà Nội.
Nhằm tăng cường mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống lâu dài bền vững giữa nhân dân hai bên biên giới.
Cùng nhau xây dựng biên giới Việt Nam Lào hòa bình hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Vừa qua tại xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa tổ chức lễ kết nghĩa giữa Hội Phụ nữ.
Xã Mỹ Lý với phụ nữ cụm bản Lọng Cắng, huyện Mường Quắn, tỉnh Hủa Phăn, nước bạn Lào.
Thông qua kết nghĩa để làm tốt công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện tốt hiệp định quy chế biên giới Việt Nam Lào.
Hai bên thống nhất tăng cường tuyên truyền cho người dân.
Chấp hành nghiêm các quy định về việc qua lại biên giới.
Không xâm canh xâm cư, làm nương rẫy trong vành đai biên giới của mỗi bên.
Không vượt biên, khai thác khoáng sản và các tài nguyên hai bên biên giới.
Không tham gia chứa chấp, che giấu người săn bắn trái phép.
Không thải các chất độc hại gây ô nhiễm môi trường.
Không tham gia hoặc khuyến khích việc lấy chồng, lấy vợ trái phép hai bên biên giới.
Ngày 27 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng phối hợp với Tổng lãnh sự quán Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Đà Nẵng.
Cùng đại diện năm tỉnh khu vực Nam Trung Lào tổ chức gặp mặt hơn 170 lưu học sinh Lào.
Nhằm tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc trong quá trình học tập.
Nghiên cứu tại Đà Nẵng.
Được thuận tiện trong học tập, lưu trú, thực hiện các nội quy, quy định pháp luật của Việt Nam.
Bên cạnh đó, Đà Nẵng còn hỗ trợ các tỉnh Nam Trung Lào xây dựng các trường phổ thông.
Trao tặng trang thiết bị dạy học, cử giáo viên sang dạy tiếng Việt.
Tiếp theo chương trình, bắt giữ vụ vận chuyển gỗ quy mô lớn ở ranh giới hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Các bến xe đông nghẹt người về quê dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Tiếp tục ngày làm việc thứ bảy.
Trong phần tự bào chữa của mình trong phiên xử, bị cáo Nguyễn Xuân Sơn.
Cựu Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Tiếp tục kêu oan, mong được khắc phục hậu quả để thoát án tử hình do tòa cấp sơ thẩm tuyên.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao đề nghị giữ nguyên.
Trình bày trước tòa trong phần tự bào chữa của mình, bị cáo Nguyễn Xuân Sơn thừa nhận.
Bản thân chỉ phạm tội cố ý làm trái và tiếp tục kêu oan về các tội tham ô và lạm dụng chức vụ.
Tòa sơ thẩm kết luận ông ta chiếm đoạt 69 tỷ đồng là chưa phù hợp.
Vì việc chi toàn bộ khoản tiền đó để chăm sóc khách hàng là theo chủ trương chi lãi ngoài của Hà Văn Thắm.
Bị cáo này mong muốn hội đồng xét xử xem xét đúng tội danh để đưa ra phán quyết phù hợp.
Nguyễn Xuân Sơn kiến nghị trong trường hợp hội đồng xét xử tòa phúc thẩm.
Vẫn kết tội bị cáo tham ô và lạm dụng chức vụ.
Ông ta nguyện dùng nhiều tài sản của bản thân và gia đình khoảng hơn 40 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Trước đó khi luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã đề nghị hội đồng xét xử bác kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Tuyên y án tử hình đối với Nguyễn Xuân Sơn về các tội tham ô, cố ý làm trái và lạm dụng chức vụ.
Phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án Ocean Bank sẽ tiếp tục sau ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng
Ngày 27 tháng 4, lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk xác nhận các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông vừa phát hiện bắt giữ vụ khai thác và vận chuyển gỗ.
Quy mô lớn tại vườn quốc gia York Don nằm trên địa bàn hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 27 tháng 4, Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an phía Nam phối hợp.
Cơ quan chức năng bắt quả tang hai xe tải mang biển kiểm soát 61L 3057 và 61C 07270 của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải thương mại Kiều Dung có địa chỉ tỉnh Bình Dương vận.
Chuyển gỗ với khoảng 37 mét khối gỗ.
Trong đó có hơn 3 mét khối gỗ hương dạng hộp nhỏ có chiều dài khoảng 2 mét, rộng từ 25 đến 40 cm.
Số còn lại là gỗ tròn căm xe, dầu đỏ thuộc nhóm 3 và nhóm 5, dạng lóng, có đường kính từ 40 đến 70 cm.
Chiều dài khoảng 10 đến 12 mét đang chuẩn bị nhập vào một xưởng gỗ trên địa bàn huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe và chủ gỗ không xuất trình được hồ sơ hợp pháp về nguồn gốc số gỗ.
Nên đã bị tạm giữ tăng vật, phương tiện và người.
Để tiến hành điều tra làm rõ, hiện số gỗ tang vật và xe vận chuyển đang bị tạm giữ tại hạt kiểm lâm huyện Cư Rút và công an huyện Cư Rút.
Cùng ngày, hàng trăm cán bộ chiến sĩ Bộ Công an đã bất ngờ ập vào kiểm tra bãi tập kết gỗ tại xã Ia Rvê, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Bãi tập kết gỗ này nằm trong một khu rừng gần đồn biên phòng 747 thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk.
Hiện nay các lực lượng chức năng hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông đang tiếp tục lấy lời khai của các đối tượng liên quan để điều tra làm rõ.
Do vậy người dân được nghỉ liền 4 ngày từ thứ Bảy đến thứ Ba.
Chiều qua 27 tháng 4, rất nhiều người dân đã đổ dồn về các bến xe rời thủ đô đi nghỉ lễ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.

Lớn như Giáp Bát, Nước Ngầm, Mỹ Đình, rất nhiều người dân đã chuẩn bị đồ đạc, hành lý để rời thủ đô đi nghỉ lễ.
Vì thời gian được nghỉ dài nên lượng người đổ về các bến xe tương đối đông, đặc biệt càng đông hơn vào cuối giờ chiều.
Tuy nhiên lại được chia đều ra trong các ngày cuối tuần nên tại các bến xe đều không xảy ra tình trạng quá tải.
Được biết, giá vé những ngày này tăng không đáng kể so với ngày bình thường.
Cô cũng đến đây khá lâu cũng thấy cảm thấy.
Khách hàng cũng khá đông mà cũng suôn sẻ, không có gì khó khăn.
Đặt vé thì mình chờ được độ 30 phút rồi nhưng mà chưa có vé.
So với mọi lần thì hôm nay có lâu hơn và giá vé có tăng so với mọi ngày.
Mọi ngày thì giá vé về quê là 45.000 đồng một vé, còn như hôm nay thì tăng lên 50.000.
Vào những ngày nghỉ lễ như thế này, lượng người và phương tiện tại các bến xe đều có xu hướng gia tăng.
Do vậy, các bến xe, nhà xe và các đơn vị kinh doanh vận tải.
Đã có sự chuẩn bị kỹ để bảo đảm cho người dân được di chuyển an toàn và nhẹ nhàng.
Để bà con về trong những ngày lễ và đợt cao điểm.
Bến xe nước ngầm đã chuẩn bị 60 lượt xe trên ngày để tăng cường những tuyến nào và giải tỏa kịp thời.
Những cái xe, những cái tuyến nào mà đông hoặc là xe không về kịp thì ngay lập tức để giải tỏa luôn.
Để đảm bảo an ninh trật tự thì chúng tôi kết hợp với cả một số cơ quan chức năng tại địa phương.
Công an Hoàng Mai này cũng như là công an phường Hoàng Liệt, giao thông 14, cả thanh tra giao thông.
Bảo an ninh trật tự quanh khu vực bến xe và có thể là kịp thời xử lý những vụ việc có thể xảy ra.
Tại cổng các bến xe, công tác bảo đảm an toàn trật tự và phân luồng giao thông.
Cũng được các cơ quan chức năng phối hợp thực hiện nên không xảy ra tình trạng tắc nghẽn giao thông.
Bên cạnh đó, người dân cũng được khuyến cáo chỉ nên mua vé trong quầy vé của bến xe.
Để bảo đảm giá vé và chất lượng phục vụ tốt nhất.
Trong phần tin quốc tế, nhìn lại các cuộc gặp thượng đỉnh liên triều.
Mỹ mở rộng cuộc chiến chống khủng bố tại Syri.
Đang mang tới bầu không khí hy vọng sau một năm đầy sóng gió và căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Dù có những ý kiến thận trọng khi mà các bên từng bỏ lỡ cơ hội cải thiện quan hệ.
Tại hai cuộc gặp thượng đỉnh trước đó vào các năm 2000 và năm hai nghìn.
Nhưng sự kiện lần này được kỳ vọng sẽ là tiền đề để hai miền hướng tới những mục tiêu xa hơn.
Hội nghị thượng đỉnh liên triều đầu tiên diễn ra vào năm 2000 giữa Tổng thống Hàn Quốc.
Lúc đó là ông Kim Tae Chung và cố lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Il ở thủ đô Bình Nhưỡng của Triều Tiên.
Hội nghị lịch sử này được coi là bước ngoặt đưa hai miền Triều Tiên từ thế đối đầu chiến tranh lạnh.
Sang giai đoạn hòa giải và trao đổi.
Hai nhà lãnh đạo đã ký một thỏa thuận giảm căng thẳng, thúc đẩy nỗ lực tái thống nhất bán đảo Triều Tiên.
Tuy nhiên, sau một loạt bê bối về chính trị tại Hàn Quốc, hai nước lại rơi vào trạng thái nghi ngờ và thù địch.
7 năm sau, hội nghị thượng đỉnh liên triều lần thứ hai diễn ra tại Bình Nhưỡng.
Được thúc đẩy từ những tiến bộ trong đàm phán sáu bên về vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Chưa bao giờ bán đảo Triều Tiên tiến gần đến một tương lai hòa bình và phát triển như vậy.
Khi hai bên nhất trí thiết lập một nền hòa bình vĩnh viễn thông qua việc tìm kiếm một hiệp ước hòa bình cuối cùng.
Nhằm thay thế hiệp định đình chiến năm 1953. Nhưng một lần nữa, niềm hy vọng này lại đi xuống.
Và Triều Tiên tuyên bố rút khỏi bàn đàm phán sáu bên nối lại các chương trình tên lửa hạt nhân.
9 giờ 29 phút giờ địa phương sáng ngày 27 tháng 4 năm 2018 là thời khắc lịch sử.
Chứng kiến cái bắt tay có ý nghĩa đặc biệt giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tại đường phân định ranh giới trên bộ giữa hai miền.
Ở làng đình chiến Panmunjom. Sau cuộc gặp, lãnh đạo hai miền đưa ra tuyên bố Panmunjom.
Vì hòa bình, thịnh vượng và thống nhất trên bán đảo Triều Tiên, trong đó khẳng định các cam kết của hai bên.
Hướng tới mục tiêu phi hạt nhân hóa hoàn toàn, tạo dựng hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Và thúc đẩy hợp tác giữa hai miền. Có thể nói, cuộc gặp thượng đỉnh liên triều lần này.
Đã mang lại những hy vọng mới, dù lòng tin giữa các bên vẫn cần tiếp tục được khẳng định.
Bầu không khí hòa giải giúp cải thiện đáng kể quan hệ hai miền.
Trở thành tiền đề quan trọng để hướng tới những mục tiêu xa hơn.
Mặc dù Tổng thống Donald Trump từng tuyên bố sẽ sớm rút quân khỏi Syria.
Song Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Jim Mattis khẳng định sẽ đẩy mạnh các hoạt động chống lực lượng khủng bố.
Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại quốc gia Trung Đông này trong những ngày tới.
Phát biểu trong buổi điều trần tại Ủy ban Thượng viện Mỹ, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Jim Mattis nhấn mạnh.
Việc rút quân khỏi Syri sẽ chưa xảy ra ở thời điểm hiện tại.
Thậm chí, Mỹ sẽ đẩy mạnh một cuộc chiến mạnh mẽ hơn chống IS trong những ngày tới và trong tương lai.
Các nỗ lực này sẽ được củng cố từ cả phía Iraq và Pháp.
Lực lượng đặc nhiệm Pháp đã tới Syri trong 2 tuần qua để hỗ trợ liên minh.
Cũng theo Bộ trưởng Mattis, Mỹ sẽ hối tiếc nếu không giữ lại một phần lực lượng quân đội tại Syri.
Nhằm đảm bảo tàn dư của.
Lực lượng chiến binh Hồi giáo không xuất hiện trở lại khi Mỹ rút quân.
Hiện có khoảng 2.000 binh sĩ Mỹ còn đóng quân ở Syri, hầu hết là lính đặc công.
Liên minh châu Âu EU vừa thông qua lệnh cấm gần như hoàn toàn việc sử dụng các loại thuốc trừ sâu.
Chứa chất neonicotinoid ngoài trời.
Đồng nghĩa, thuốc trừ sâu hiện nay chỉ có thể sử dụng trong các nhà kính.
Để các chất độc hại không thoát ra môi trường.
Quyết định này của EU được đưa ra sau khi cơ quan an toàn thực phẩm.
Châu Âu cảnh báo việc phun thuốc trừ sâu có thể gây hại cho các loài ong mật và ong rừng.
Trước thềm cuộc bỏ phiếu tại trụ sở EC ở Bruxelles, Bỉ.
Nhiều nhà hoạt động vì môi trường trong trang phục màu đen và vàng.
Đã tổ chức tuần hành kêu gọi các nước EU bảo vệ loài ong.
Trong khi đó, các tập đoàn hóa chất phản đối quyết định trên.
Cho rằng sẽ gây thiệt hại cho các nông dân EU.
Ong giúp thụ phấn 90% số cây trồng trên thế giới.
Tuy nhiên, những năm gần đây, số lượng loài ong đã giảm bất thường.
Và thuốc trừ sâu chứa neonicotinoid bị cho là làm cho ong mất phương hướng.
Không thể tìm đường về tổ, giảm sức đề kháng với bệnh tật.
Năm 2013, EU cũng đã thông qua lệnh cấm một phần việc sử dụng thuốc trừ sâu.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.